Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết ngày hôm nay sáu tháng 5.
Chỉ số tia UV ở Hà Nội và Đà Nẵng có giá trị từ 9 đến 10.
Thành phố Hồ Chí Minh có giá trị từ 8 đến 9.
Ứng với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao đến rất cao đối với cơ thể con người.
Khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển mạnh và mở rộng về phía đông nam.
Kết hợp với hiệu ứng phơn nên ngày 6 tháng 5 ở Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ.
Có nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ C.
Riêng vùng núi có nơi trên 39 độ C. Độ ẩm tương đối thấp nhất trong ngày phổ biến từ 30 đến 50%.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C từ 11 đến 17 giờ.
Khu vực Hà Nội ngày 6 tháng 5 có nắng nóng đến nắng nóng gay gắt, 36 đến 38 độ.
Từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 9, cường độ nắng nóng tiếp tục gia tăng, nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 40 độ và có nơi.